Ngày 9 tháng 7, theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Trong 30 ngày qua tại hai xã Dương Hòa và Phú Sơn không xuất hiện thêm ổ dịch mới.
Điều này có nghĩa hai xã nói trên đã được công bố hết dịch.
Sau hơn 30 ngày không ghi nhận phát hiện thêm trường hợp lợn chết do dịch tả lợn châu Phi.
Hai xã Dương Hòa, Phú Sơn của thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế đã được công bố hết dịch.
Theo thống kê, từ khi có dịch vào giữa tháng 5 đến nay.
Thị xã Hương Thủy đã tiêu hủy trên 2.600 con lợn bị nhiễm bệnh.
Điều đáng mừng là từ đầu tháng 7 đến nay, thị trường đã chấp nhận thịt lợn trở lại.
Lượng lợn giết mổ tại 4 lò mổ trên địa bàn thị xã đã tăng khoảng 100 đến 120 con một ngày.
So với khoảng 30 con một ngày trước đó.
Tuy nhiên, tình hình dịch tả lợn châu Phi vẫn diễn biến khá phức tạp.
Thị xã Hương Thủy kêu gọi bà con không được lơ là, mất cảnh giác trong phòng chống dịch bệnh.